các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sắc thể XX. Khi có ba nhiễm sắc thể X, một số trường hợp trẻ có thể không bị tổn hại gì về sức khỏe.
Nhưng có những trẻ lại bị ảnh hưởng đến thể chất, tâm lý và hành vi theo mức độ từ nhẹ đến nặng.
Theo số liệu từ Viện Y tế Quốc gia Hoa Kỳ, trung bình cứ trong 1.000 trẻ nữ thì có một trẻ bị hội chứng siêu nữ.
Mỗi năm có khoảng 5 đến 10 bé gái mắc hội chứng này ra đời.
Tùy thuộc vào triệu chứng, biểu hiện cũng như mức độ của bệnh mà phương pháp khắc phục hội chứng siêu nữ ở mỗi bệnh nhân sẽ khác nhau.
Các phân tử nhiễm sắc thể là yếu tố giúp quyết định tình trạng di truyền từ thế hệ trước sang thế hệ sau.
Bao gồm tóc, mắt, da và giới tính.
Con cái sẽ thừa hưởng đặc điểm di chuyển chứa trong các nhiễm sắc thể từ cha mẹ của mình.
Mỗi người có 46 nhiễm sắc thể từ khi sinh ra.
Trong đó có một cặp nhiễm sắc thể quy định giới tính, đó là XX là nữ hoặc XY là nam.
Trong quá trình phân chia tế bào hoặc giai đoạn sau khi thụ thai.
Xảy ra một sự cố ngẫu nhiên nào đó.
Một nhiễm sắc thể X được cộng thêm vào cặp XX sẵn có của bé gái, dẫn đến hội chứng XXX.
Đôi khi biểu hiện của hội chứng này rất nhẹ do nhiễm sắc thể X dư thừa chỉ xuất hiện ở trong một số tế bào.
Vì vậy hội chứng không gây ảnh hưởng quá nhiều tới người bệnh.
Đáng buồn là tính đến nay chưa có biện pháp nào giúp phòng ngừa hội chứng siêu nữ này.
Có một tỷ lệ lớn những bé gái và phụ nữ bị hội chứng siêu nữ nhưng có ít triệu chứng biểu hiện ra bên ngoài.
Họ có thể sống và sinh hoạt như những người khỏe mạnh bình thường khác.
Đây cũng là nguyên nhân vì sao có nhiều bệnh nhân không được phát hiện bệnh từ sớm.
Phương pháp chẩn đoán được áp dụng chủ yếu là xét nghiệm nhiễm sắc thể.
Thời điểm thực hiện là sau khi sinh thông qua lấy mẫu máu của trẻ.
Bên cạnh đó, cũng có thể sàng lọc trước sinh hội chứng này bằng xét nghiệm NIPT.
Hoặc tiến hành chẩn đoán hội chứng này trước sinh bằng những kỹ thuật phức tạp như là chọc ối.
Lấy mẫu sinh thiết nhau thai với mục đích phân tích tế bào thai nhi để phát hiện nguy cơ mắc các hội chứng bẩm sinh.
Một số trường hợp mắc hội chứng siêu nữ có thể không bị tổn hại đến sức khỏe.
Bao gồm chức năng sinh sản, nhưng có những trẻ lại bị ảnh hưởng đến thể chất, trí tuệ, tâm lý và hành vi.